Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Thị Ngọc Huyền.
Trú tại huyện Tháp mười tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 18 tháng 2, Lê Thị Ngọc Huyền đã đến tiệm vàng Ngọc Dũng ở huyện Thoại Sơn để cầm cố hai sợi dây kim loại màu vàng.
Mỗi sợi là 5 chỉ thì được chủ tiệm là bà Đoàn Thị Hiền đồng ý cầm với giá là 48 triệu đồng.
Trong lúc bà Hiền đếm tiền để giao cho Huyền thì bà Hiền thấy nghi vấn nên đem hai sợi dây kim loại màu vàng đưa cho chồng để kiểm tra.
Qua kiểm tra, chồng bà Hiền đã phát hiện hai sợi dây trên là vàng giả. Thấy bị chủ tiệm phát hiện, Huyền đã bỏ chạy.
Lúc này chồng bà Hiền truy đuổi, phối hợp với người dân xung quanh bắt giữ được Huyền, giao cho cơ quan công an xử lý.
Tại cơ quan công an, bước đầu Huyền khai nhận hai sợi dây kim loại màu vàng trên là vàng giả.
Hiền được một người đàn ông mới quen đưa đi cầm giúp, nếu thành công thì sẽ được cho tiền công là 5 triệu đồng.